Công an tỉnh Bình Dương vừa ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can và lệnh bắt tạm giam.
Đối với Đỗ Việt Hùng, Phó Giám đốc Trung tâm Y tế thành phố Dĩ An và Lê Thị Hồng Liên.
Trưởng khoa dược, trang thiết bị, vật tư y tế và Phạm Vũ Phong, giám đốc công ty Nam Phong.
Về hành vi vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Dương đã tiến hành lệnh khám xét chỗ ở nơi làm việc.
Đối với bị can Đỗ Việt Hùng, Lê Thị Hồng Liên.
Tất cả các quyết định lệnh trên đều được Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp phê chuẩn.
Theo điều tra, trong năm 2021, Trung tâm Y tế thành phố Dĩ An đã mua của công ty Nam Phong vật tư phục vụ công tác.
Xét nghiệm RT-PCR COVID-19 gồm kit phát hiện SARS-CoV-2 do công ty cổ phần công nghệ Việt Á sản xuất.
và các vật tư hóa chất khác phục vụ xét nghiệm RT PCR bằng hình thức chỉ định thầu theo ba hợp đồng.
Với tổng số tiền hơn 40 tỷ và đã thanh toán toàn bộ số tiền trên cho công ty Nam Phong.
Từ nguồn tiền ngân sách nhà nước.
Thiệt hại ngân sách nhà nước là hơn 16 tỷ đồng.
Bị can Phạm Vũ Phong hiện đang bị tạm giam trong vụ án khác của cơ quan cảnh sát điều tra công an tp hcm.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Dương đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Sáng nay ngày 1 tháng 7, một vụ cháy nổ lớn đã xảy ra tại cửa hàng bán tranh nằm trên đường Hai Bà Trưng.
Quận 1 tp hcm, vụ cháy đã làm thiêu rụi nhiều tài sản.
Khoảng 6 giờ 30 phút, nhiều tiếng nổ lớn phát ra và bốc cháy dữ dội ở hàng bán tranh số 76 đường Hai Bà Trưng, quận 1.
Nhiều người dân ở đây trọ cạnh ngôi nhà đang cháy hốt hoảng hô hoáng để mọi người chạy ra khỏi nhà.
Đồng thời di dời tài sản thoát khỏi đám cháy.
Nhận được tin báo, đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an quận 1.
Đã điều ba xe chữa cháy chuyên dụng và hàng chục cán bộ chiến sĩ đến hiện trường dập lửa.
Cửa hàng tranh có nhiều vật liệu dễ cháy nổ khiến lực lượng chữa cháy khó tiếp cận.
Các cung đường qua tuyến đường Hai Bà Trưng bị chặn lại để phục vụ công tác chữa cháy.
Đến 7 giờ 30 phút đám cháy được khống chế.
Vụ cháy không có thương vong về người nhưng đã thiêu rụi nhiều tài sản của người dân.
Do vụ việc xảy ra vào khung giờ cao điểm nên đoạn đường quanh khu vực này bị ủng tắc.
Bước đầu ghi nhận vụ cháy xảy ra do chập điện.
Trước đó cũng vào rạng sáng nay, người dân gặp phen hốt hoảng khi chứng kiến vụ cháy nổ xảy ra tại trụ điện nằm gần khu vực cầu Kiệu, phường 17, quận Phú Nhuận.
Cụ thể khoảng 0 giờ 15 phút, người dân bất ngờ nghe tiếng nổ kèm tia lửa điện phát ra từ một trụ điện, sau đó ngọn lửa nhanh chóng bùng phát.
Nhận tin báo, đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an quận Phú Nhuận đã nhanh chóng điều động lực lượng và phương tiện chữa cháy tới hiện trường.
Nhân viên công ty điện lực cũng đã có mặt để ngắt điện và phối hợp với các chiến sĩ cứu hỏa dập tắt đám cháy.
Sự cố không gây thiệt hại về người, khoảng 2 tiếng sau điện được đóng trở lại.
Kính thưa quý vị, đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Dinh Bà, Bộ đội biên phòng tỉnh Đồng Tháp vừa ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Tổ chức cho người khác nhập cảnh trái phép, đồng thời bàn giao đối tượng, tang vật cùng phương tiện cho phòng an ninh điều tra, công an tỉnh thụ lý điều tra.
Trước đó, tổ công tác của đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Dinh Bà phát hiện một xuồng máy từ phía Campuchia đang chạy về hướng biên giới Việt Nam.
và xuống sông biên giới Sở Hạ thuộc ấp Thống Nhất, xã Bình Phú, huyện Tân Hồng.
Trên xuồng có 6 người, 4 người lớn, 2 trẻ em do đối tượng Phan Thanh Hồng sinh năm 1966, hộ khẩu thường trú tại ấp 6 xã Thường Lạc, huyện Hồng Ngự điều khiển.

Cụ thể vào chiều qua tại khu vực đường bê tông thôn Bích La Đông, xã Tân Thành, huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị, lực lượng chức năng tỉnh Quảng Trị bắt quả tang đối tượng Hồ Văn Nhân.
Trú tại tỉnh Savanakhet của Lào, vận chuyển 6 viên ma túy tổng hợp.
Khai thác nóng, đối tượng cho biết được thuê vận chuyển số ma túy trên sang Việt Nam với tiền công 2 triệu đồng.
Khi đang trên đường vận chuyển ma túy thì bị lực lượng chức năng phát hiện bắt giữ.
Công an tỉnh Nghệ An vừa triệt phá thành công chuyên án đánh bạc bằng hình thức ghi số lô số đề quy mô lớn, bắt giữ 18 đối tượng, bước đầu làm rõ số tiền đánh bạc là hơn 400 tỷ đồng.
Vào khoảng 18 h 30 phút ngày 29 tháng 6, Công an tỉnh Nghệ An triển khai lực lượng đồng loạt bắt 18 đối tượng tại 17 điểm ghi số lô số đề.
Trên địa bàn thị xã Hoàng Mai, huyện Quỳnh Lưu và tỉnh Bình Dương.
Khám xét khẩn cấp chỗ ở của các đối tượng, tạm giữ 850 triệu đồng tiền mặt, hai cây vàng 4 số 9, hai ô tô, 20 xe máy cùng nhiều tăng vật khác.
Qua đấu tranh bước đầu xác định số tiền các đối tượng tham gia đánh bạc từ đầu năm ngoái đến nay là hơn 400 tỷ đồng, trung bình mỗi ngày gần 1 tỷ đồng.
Sau đối tượng cầm đầu trú tại huyện Quỳnh Lưu và thị xã Hoàng Mai đã hình thành các chân rết để thiết lập đường dây ghi số lô số đề liên tỉnh với thủ đoạn rất tinh vi.
Công an thị xã Phú Mỹ, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu vừa khởi tố bắt tạm giam Võ Minh Thành, trú tại huyện Bù Đốp, tỉnh Bình Phước về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản bằng hình thức cho vay tiền online.
Tháng 1 năm nay, Thành sử dụng tài khoản Facebook đăng bài cho vay tiền nhanh trên một trang chuyên cho vay tiền online.
Khi tài khoản cô chủ nhỏ của bị hại trao đổi có nhu cầu vay tiền, đối tượng sử dụng hai tài khoản Facebook và ba số điện thoại di động khác nhau để gọi, nhắn tin qua Zalo với nạn nhân.
Thành đã lập hợp đồng giả về việc vay 1 tỷ đồng, sau đó chụp hình hợp đồng giả và gửi cho bị hại, đồng thời yêu cầu nạn nhân phải chuyển trước một khoản tiền để trả phí bảo hiểm khoản vay và phí giải ngân.
Với thủ đoạn này, từ tháng 1 đến tháng 3 năm nay, Thành đã nhiều lần yêu cầu nạn nhân chuyển tiền với tổng số gần 2,5 tỷ đồng vào hai tài khoản của Thành và nhiều tài khoản khác do một người tên là Tín gửi cho Thành.
Thành được nhận 400 triệu đồng trong tổng số tiền lừa đảo chiếm đoạt được.
Vào khoảng 2 rưỡi sáng nay, một vụ cháy đã xảy ra tại ngôi nhà số 60/7, khóm Đông Thạnh, phường Mỹ Thạnh, thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang, khiến hai người trong nhà tử vong.
thời điểm trên trong nhà có hai người trong nhà tử vong
Ông Nguyễn Hữu Long đang ngủ trong phòng ở tầng trệt, phát hiện nhà sau cháy, trên tầng có vợ và con dâu, người dân đã dùng bình chữa cháy và nước để dập lửa.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh An Giang huy động 3 xe chữa cháy, một xe thang, một xe cứu nạn cứu hộ và 50 cán bộ chiến sĩ đến hiện trường.
Khoảng 30 phút sau, đám cháy được khống chế và dập tắt hoàn toàn. Hậu quả, ngọn lửa đã thiêu rụi 70% căn nhà của ông Long và khiến vợ và con dâu tử vong. Nguyên nhân cháy đang được làm rõ.
Tin bão khẩn cấp cơn bão số 1 vào hồi 16 giờ ngày hôm nay, vị trí tâm bão cách đảo Hải Nam Trung Quốc khoảng 240 km về phía đông, cách Quảng Ninh khoảng 600 km về phía đông đông nam.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 11, giật cấp 14, bán kính gió mạnh cấp 6, giật cấp 8.
Dự báo trong vòng 12 giờ tới, bão di chuyển chủ yếu theo hướng Tây Bắc, mỗi giờ đi được khoảng từ 15 đến 20 km và có khả năng mạnh thêm.
Đến 4 giờ sáng ngày 2 tháng 7, vị trí tâm bão ở vào khoảng 20,3 độ Vĩ Bắc, 111,5 độ Kinh Đông, sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 12, giật cấp 15.
Vùng nguy hiểm do bão trên Biển Đông trong vòng 24 giờ tới có gió mạnh từ cấp 6 trở lên, giật từ cấp 8 trở lên, ở phía Bắc vĩ tuyến 17,5 độ Vĩ Bắc.
Từ kinh tuyến 107 đến 114,5 độ kinh đông. Toàn bộ tàu thuyền hoạt động trong vùng nguy hiểm đều có nguy cơ cao chịu tác động của gió giật mạnh và sóng lớn.
Cấp độ rủi ro thiên tai cấp 3.
Liên Bộ Công Thương Tài chính vừa điều chỉnh giá xăng dầu trong nước áp dụng từ 15 giờ ngày hôm nay.
Cụ thể, xăng E5 RON 92 giảm 411 đồng một lít.
Giá bán không cao hơn 30.891 đồng một lít.
Xăng RON 95 giảm 110 đồng một lít, có giá 32.763 đồng một lít.
Dầu diesel giảm 404 đồng một lít, có giá bán 29.615 đồng một lít.
Dầu hỏa giảm 432 đồng một lít, có giá bán 28.353 đồng một lít.
Và dầu ma rút có giá 19.722 đồng một kg sau khi giảm 1.013 đồng một kg.
Đây là lần giảm giá đầu tiên sau 7 lần giá xăng dầu tăng liên tiếp.
Trong 6 tháng đầu năm nay, Cục Thuế Thành phố Hồ Chí Minh đã xử lý 38 cá nhân có thu nhập từ Google.
Với số thuế xử lý truy thu phạt và tiền chậm nộp lên đến 169 tỷ đồng.
Đáng chú ý trong số này có một cá nhân có thu nhập khủng từ Google.
Nhưng không kê khai nộp thuế thu nhập cá nhân đã bị truy cục thuế của quận 7.
Nhà Bè, tp Hcm truy thu và phạt tới 31 tỷ đồng.
Bên cạnh đó, Cục Thuế Thành phố Hồ Chí Minh cũng xử lý 3 doanh nghiệp với số thuế xử lý.
Truy thu phạt và tiền chậm nộp là 327 triệu đồng.
Việc truy thu thuế này được thực hiện dựa trên thông tin do bốn ngân hàng thương mại cung cấp.
Cho cơ quan thuế các tổ chức cá nhân có thu nhập phát sinh từ Google.
Tổng số tiền các tổ chức cá nhân nhận được từ nước ngoài là hơn 51,2 triệu đô la Mỹ và 21,4 tỷ đồng.
Thưa quý vị, việc thiếu thuốc, thiếu vật tư y tế tại các cơ sở khám chữa bệnh.
Không phải là vấn đề mới.
Trước này thường xảy ra nhưng ở mức độ nhỏ và nhanh chóng được khắc phục.
Tuy nhiên, thời gian qua, sự việc trở nên nghiêm trọng khi loạt bệnh viện lớn đều bế tắc.
Trong việc tìm nguồn thuốc và vật tư y tế.
Nhiều chuyên gia cho rằng nguyên nhân xảy ra tình trạng này là do hoạt động đấu thầu thuốc.
Tập trung, vật tư y tế tại các cơ sở khám chữa bệnh công lập trên địa bàn cả nước.
Còn tồn tại nhiều bất cập.
Và sau đây sẽ là ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Tại Bệnh viện K, cơ sở Tân Triều, huyện Thanh Trì, thành phố Hà Nội.
Không khó để bắt gặp hình ảnh người nhà bệnh nhân ra các hàng thuốc ngoài bệnh viện.
Để mua kim luồn, dây chuyền, ống nối truyền y tế.
Tình trạng này đã xảy ra nhiều ngày tại bệnh viện K do thiếu thốn vật tư y tế.
Không đủ để đáp ứng cho người bệnh.
Đáng chú ý, những loại vật tư y tế này đều có trong danh mục y tế.
Thuộc phạm vi thanh toán của quỹ bảo hiểm y tế.
Sáng nay là.
Anh họ em hiện tại đang nằm bệnh viện khoa xạ trị ấy. Thì sáng nay mợ của em có gọi điện và nhờ em ra cổng để mua 10 dây chuyền và 10 kim chuyền để vào cho anh dùng, thì tổng giá của nó là 180.000. Rồi.

sau khi mổ xong ra khẩu điều trị
Bảo là đi mua cái ống này.
Nhưng mà đi xuống.
Ở quầy của bệnh viện thì không có.
Và ở dưới quầy của bệnh viện bảo là đi ra quầy ngoài mua. Cái.
ống này thì anh không có rõ
nhưng mà tổng giá này là một trăm ba mươi
Phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Đã liên hệ với ông Lê Văn Quảng, giám đốc bệnh viện K.
Ông cho biết tình trạng thiếu kim luồn.
Và một vài trang thiết bị khác diễn ra khoảng 3 tuần nay.
Do quá trình đấu thầu mua sắm chưa hoàn thành.
Dù không gặp vướng mắc về mặt đầu tư.
Song bệnh viện cần xây dựng giá tốt nhất khi mời thầu.
Đảm bảo hai tiêu chí hợp lý về giá.
và đảm bảo chất lượng điều trị.
Tình trạng tương tự diễn ra tại Bệnh viện E Hà Nội.
Bệnh nhân này sau khi thăm khám.
Được bác sĩ kê bốn loại thuốc.
Tuy nhiên, khi mua thuốc tại nhà thuốc của bệnh viện.
Thì nhân viên quầy thuốc trả lời.
Chỉ có hai loại, còn hai loại.
Mong bệnh nhân mua tại các nhà thuốc bên ngoài bệnh viện.
Hôm nay là mình để khám mắt.
Thì bác sĩ kê đơn cho 4 đơn.
Thuốc thì bệnh viện hiện đang hết hai đơn, hai loại thuốc rồi, mình chỉ lấy cho hai.
Bây giờ.
thì mình chỉ lấy cho hai loại

Bìa trong
Trước tình trạng thiếu thuốc.
Thiếu vật tư y tế xảy ra.
Tại các bệnh viện lớn, nhiều chuyên gia cho rằng.
Nguyên nhân chủ yếu của thực trạng.
Thiếu vật tư y tế là hành lang pháp lý.
Trong đấu thầu mua sắm còn phức tạp.
Các đơn vị phải giả soát kỹ hơn.
Để đảm bảo đúng quy trình.
Thủ tục mua sắm. Việc này khiến tốc độ cung ứng.
Bị chậm. Ngoài ra, các bệnh viện.
Vừa trải qua thời gian dài tập trung.
Điều trị người bệnh covid mười chín.
Không có nguồn thu nên tài chính đang rất khó khăn.
Phải hạn chế mua sắm.
Những cái người quản lý hiện bây giờ đấy.
Họ nhìn nhận lại.
Họ không phải sợ.
Mà họ thấy rằng đang bị thiếu.
Và nếu mình cứ.
Cố tình làm như vậy.
Mình sẽ vi phạm.
Cho nên người ta.
Nói không dám không đúng.
Mà người ta đang chờ đợi.
Một cái sự thay đổi.
Chờ đợi một kỳ.
Bổ sung này, cập nhật này.
Thật chắc chắn.
Cái hành lang pháp lý này.
Chúng ta cần phải có cái sự quyết liệt.
Trong cái việc là triển khai.
Các quy định của luật đấu thầu thuốc.
Ở các cái nhà thuốc.
Của bệnh viện. Bên cạnh cái việc.
Là tổ chức đấu thầu thì cần phải có.
Các cái đơn vị để tham gia.
Thẩm định giá, tránh để cho các nhà quản lý.
Các bác sĩ.
Chỉ chuyên môn về mặt y.
Lại tham gia vào cái quá trình đấu thầu.
Chúng ta cũng phải xem xét.
Để bịt những cái lỗ hổng.
Trong cái luật đấu thầu và các cái nghị định liên quan.
Hiện 26 trên 34 sở y tế.
Báo cáo có tình trạng thiếu thuốc.
Tại địa phương.
Và 15 trên 21 bệnh viện tuyến trung ương.
Báo cáo hiện có tình trạng thiếu vật tư tiêu hao.
Hóa chất dùng cho xét nghiệm.
Việc thiếu thuốc, vật tư y tế.
Tại các bệnh viện lớn sẽ ảnh hưởng không nhỏ.
Đến việc điều trị của bệnh nhân.
Các cơ quan chức năng cần thực hiện nhanh chóng.
Các biện pháp để ngăn chặn tình trạng này.
Theo kết quả khảo sát mức sống dân cư.
Năm 2021 của Tổng cục Thống kê.
Công bố mới đây.
Thu nhập bình quân một người một tháng.
trong năm hai nghìn hai mươi một đạt bốn hai trăm linh năm triệu đồng

về thu nhập giữa bệnh viện lớn và bệnh viện lớn
Nhập giữa khu vực thành thị và nông thôn.
trong năm hai nghìn hai mươi một
Cụ thể hơn, báo cáo cho biết.
trong năm hai nghìn hai mươi một
Vùng có thu nhập bình quân đầu người cao nhất.
Là vùng Đông Nam Bộ.
Và thấp nhất là vùng Trung Du và miền núi phía Bắc.
Còn trong 63 tỉnh thành phố.
Bình Dương là tỉnh có thu nhập bình quân đầu người cao nhất.
cả nước năm hai nghìn hai mươi một
Với 7,12 triệu đồng một người một tháng.
Cao gấp 1,8 lần mức bình quân chung của cả nước.
Xếp vị trí thứ hai là thành phố Hồ Chí Minh.
Với 6,008 triệu đồng một người một tháng.
Và Hà Nội.
Ở vị trí thứ ba với 6 triệu đồng một người một tháng.
Ngược lại, địa phương đang có thu nhập bình quân đầu người thấp nhất.
Cả nước là Điện Biên.
Với 1,82 triệu đồng một người một tháng.
Kính thưa quý vị, để hiệu quả hơn.
Trong công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Và hạn chế hư hại hạ tầng giao thông.
Do các phương tiện quá tải gây ra.
Lực lượng cảnh sát giao thông thành phố Hồ Chí Minh.
Đã và đang đẩy mạnh.
Chuyên đề kiểm tra xử lý.
Đối với xe tải cơi nới vượt quá tải trọng cho phép.
Qua đó thì ngoài lập biên bản.
Vi phạm hành chính thì lực lượng chức năng.
Còn yêu cầu các chủ xe, doanh nghiệp.
Cắt dỡ phần cơi nới thêm.
Chiếc xe này vừa bị lực lượng cảnh sát giao thông.
Tuần tra phát hiện lỗi kích thước thùng xe.
Không đúng với thông số kỹ thuật.
Được ghi trong giấy chứng nhận kiểm định an toàn kỹ thuật.
Và bảo vệ môi trường xe.
Với lỗi này, tài xế Lê Anh Nuôi.
Bị xử phạt hành chính với số tiền 2.700.000 đồng.
Tước giấy phép lái xe 2,5 tháng.
Đồng thời phạt chủ xe 7 triệu đồng.
Tước quyền sử dụng giấy chứng nhận.
Và tem kiểm định an toàn kỹ thuật.
và bảo vệ môi trường 2 tháng.
Yêu cầu chủ xe khôi phục hiện trạng thùng xe.
Theo đúng kỹ thuật và đăng kiểm.
Nhìn vào các cái vết tích này thì.
Quý khán giả có thể thấy rằng.
Chủ xe đã cho cơi nới thùng này thêm.
Cụ thể thì chủ xe đã cơi nới.
Lên 70 cm so với.
Hiện trạng ban đầu.
Việc cơi nới này sẽ giúp cho.
Chở hàng hóa lên được.
Khối hàng hóa.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã phát hiện.
Và yêu cầu.
Chủ xe cũng như là lái xe.
Phải khôi phục hiện trạng ban đầu.
Và cái vị trí này sẽ bị cắt bỏ.
Chủ mà bắt chổi quá.
Tải cơi nới nữa thì em xin.
Nghỉ việc, em chuyển công việc khác.
Chạy vậy thấy không an toàn.
Nếu mà lỡ có vi phạm giam bằng lái.
Mất việc, không có việc làm.
Bên cạnh các hoạt động tuần tra.
Và lập chốt xử lý trên các tuyến đường.
Lực lượng cảnh sát giao thông tp hcm.
Còn tổ chức các đợt tuyên truyền.
Vận động các cá nhân, tập thể, doanh nghiệp.
Đóng trên địa bàn chủ động tháo dỡ.
Phần cơi nới đối với phương tiện của mình.
Và thực hiện ký cam kết không tái phạm.
Và chở hàng đúng tải trọng cho phép.
Chúng tôi phối hợp.
Với các trạm cân cố định.
Cũng như các trạm cân di động.
Của Sở Giao thông Vận tải.
Để chia sẻ các dữ liệu.
Để phối hợp và cùng để xử lý.
Lực lượng cảnh sát giao thông thành phố sẽ tăng cường.
Công tác tuần tra kiểm soát.
Xử lý cái chuyên đề về xe quá tải.
Xe cơi nới thành thùng xe.
Tổ chức công tác điều tra cơ bản.
Khảo sát trên toàn địa bàn thành phố.
Đối với các cơ sở.
Các cái phương tiện mà có cơi nới thành thùng xe.
Để chở hàng quá tải.
Chúng tôi lập danh sách.
Để phối hợp với chính quyền địa phương.
Phối hợp với trung tâm đăng kiểm.
Để xử lý dứt điểm.
Nằm trong kế hoạch cao điểm tuần tra.
Kiểm tra đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
đến hết ngày mười năm tháng chín năm hai nghìn hai mươi
Phòng cảnh sát giao thông đường bộ đường sắt.
Công an thành phố sẽ liên tục mở các chuyên đề.
Xử lý các vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Là các nguyên nhân chính dẫn đến.
ủng tắc và tai nạn giao thông.
Đại diện cảnh sát giao thông khuyến cáo người dân.
Hãy cùng với lực lượng chức năng xây dựng văn hóa giao thông đô thị.
Bằng cách luôn tuân thủ.
Các quy định của luật giao thông khi lái xe.
Mặc dù kinh tế xã hội Thành phố Hồ Chí Minh phục hồi nhanh.
Đồng bộ cơ bản khoảng 80.
Đã đạt được so với mức trước dịch.
Tuy nhiên thì vẫn còn nhiều dự án.
Bị vướng thủ tục và nhiều khoản chi hỗ trợ.
Cũng chậm triển khai.
Và những vấn đề liên quan đến nghị quyết 54.
Ủy ban Nhân dân tp Hcm đang kiến nghị Quốc hội.
Ban hành một nghị quyết mới về cơ chế.
Chính sách phát triển tp hcm.
Phù hợp với vị trí vai trò của thành phố.
Trong đó kế thừa một số nội dung của nghị quyết 54.
và bổ sung một số nội dung mới.
Trước khi nghị quyết 54 hết hiệu lực.
Ủy ban nhân dân huyện Hóc Môn kiến nghị.
Ủy ban Nhân dân thành phố một số vấn đề liên quan.
Đến nguồn cải cách tiền lương.
Theo nghị quyết 54 thì cho phép.
Hội đồng nhân thành phố cho phép.
Ngân sách cấp dưới được sử dụng.
Nguồn cải cách tiền lương kết dư.
Được đầu tư cơ sở hạ tầng.
Và hiện nay là chúng tôi đã đề xuất.
Cái danh mục gửi về Sở Tài chính.
Do đó đề nghị Sở Tài chính cũng sớm xem xét.
Đề xuất Ủy ban nhân dân thành phố.
Và Hội đồng nhân dân thành phố xem xét.
Cho Ủy ban nhân dân huyện Hóc Môn sử dụng.
Nguồn này để đầu tư xây dựng.
Trên địa bàn Hóc Môn.
Thì báo cáo đồng chí, nếu mà chúng ta không sử dụng.
cái nguồn này thì qua năm hai nghìn hai mươi hai

Cái thực hiện cái nghị quyết 54 thì cái nguồn kinh phí này sẽ không sử dụng vào đầu tư xây dựng cơ bản được. Đối với thành.
vào đầu tư sử dụng cơ bản được

Những khó khăn liên quan đến việc tiếp nhận.
Hồ sơ và giải quyết thủ tục hành chính.
Thành phố Thủ Đức đang gặp nhiều áp lực.
Đặc biệt là liên quan đến hồ sơ đất đai.
Ngoài ra, thành phố Thủ Đức còn đang gặp vướng mắc.
Về việc chi trả kinh phí cho công tác phòng chống dịch.
Từ năm ngoái đến năm nay.
Thì thực tế là.
Cái việc chi cho các công tác phòng chống dịch.
Vẫn còn tiếp tục.
Phải thực hiện.
Đặc biệt là cái gói dành cho.
Cái hỗ trợ F0.
Và cái hỗ trợ tiền thuê nhà.
Và thậm chí là một số cái gói.
Chi thanh toán, quyết toán.
Cho các bệnh viện dã chiến.
Hiện nay thì cũng chưa thực hiện xong.
Mà thực tế.
Hiện nay là.
Báo cáo với.
Các đồng chí là.
Sử dụng đến cái nguồn cải cách tiền lương.
Tạm ứng từ nguồn này.
Để chi cho các công tác chung.
Thì nội dung này cũng đã kiến nghị rất nhiều lần.
Và cũng rất mong Sở Tài chính và.
Ủy ban Thành phố Hồ Chí Minh sớm bố trí.
Ngân sách để thành phố Thủ Đức thực hiện.
Các nhiệm vụ chi cho địa phương.
Không chỉ riêng các địa phương.
Mà sở ngành thành phố cũng gặp.
Những khó khăn tương tự.
Sở Y tế tp hcm cho biết.
Nhiều khoản chi hỗ trợ.
Cũng chậm được triển khai. Ngành y tế rất mong Ủy ban sớm bố trí kinh phí khen.
Y tế, tình nguyện viên báo cáo là Ủy ban giao cho Sở Y tế chịu trách nhiệm tặng giấy khen cho hơn 40.000 nhân viên y tế của cả nước đến giúp thành phố. Chúng tôi làm xong nhưng mà hiện nay kinh phí không có. Thành phố xác định.
Nhiệm vụ 6 tháng cuối năm.
Không chỉ hoàn thành các chỉ tiêu.
Mà còn có nhiệm vụ chuẩn bị nền tảng tốt hơn.
Phát triển kinh tế xã hội.
Với mục tiêu không chỉ.

Thành các chỉ tiêu còn lại.
Mà còn chuẩn bị thật tốt.
Nhằm tăng tốc trong năm 2022.
Và các năm tiếp theo.
Vì vậy các sở ngành.
Ủy ban nhân dân quận quyện.
Và thành phố Thủ Đức tập trung phối hợp chặt chẽ.
Tháo gỡ những bất cập tồn đọng.